Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp tân đại sứ đặc mệnh toàn quyền Hàn Quốc tại Việt Nam Oh Young-ju đến chào nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Chúc mừng bà Oh Young Ju được bổ nhiệm làm đại sứ đặc mệnh toàn quyền tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm chúc nhiệm kỳ công tác của bà đại sứ sẽ đạt nhiều thành công.
Tin tưởng rằng trên cương vị mới, bà Oh Young Ju sẽ có những đóng góp tích cực vào việc thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước Việt Nam và Hàn Quốc.
Đồng thời khẳng định Bộ Công an Việt Nam sẵn sàng hợp tác và tạo điều kiện thuận lợi để bà đại sứ hoàn thành nhiệm vụ công tác của mình tại Việt Nam.
Đánh giá cao mối quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc thời gian qua đã đạt được nhiều bước tiến trên nhiều lĩnh vực như chính trị, an ninh, quốc phòng, hợp tác quốc tế, đầu tư, thương mại.
Đại tướng Tô Lâm khẳng định Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn tiếp tục tăng cường mối quan hệ này với Hàn Quốc.
Cũng như mối quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan hữu quan Hàn Quốc.
Ngày càng phát triển tốt đẹp hơn vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Nhấn mạnh quan hệ Việt Nam Hàn Quốc là quan hệ đối tác và không thể tách rời, Đại sứ Oh Young Ju khẳng định.
Trên cương vị mới sẽ cố gắng hết sức để vun đắp và thúc đẩy mối quan hệ giữa hai nước lên tầm cao mới.